Tỷ đô la Mỹ, đó là con số ước tính thiệt hại do mưa lũ gây ra tại Việt Nam từ tháng 10 đến nay.
Tuy vậy, kinh tế tháng 10 tiếp tục phục hồi.
Thông tin từ Ngân hàng Thế giới cho biết mặc dù chịu thiệt hại nặng nề do mưa lũ trong tháng 10.
Nền kinh tế tiếp tục phục hồi vững chắc khi cả sản xuất công nghiệp và bán lẻ đều tăng hơn 6,5% so với cùng kỳ năm trước.
Doanh số bán lẻ chủ yếu tăng do nhu cầu trong nước, trong đó nhóm hàng lương thực, thực phẩm trong 10 tháng tăng cao nhất là 9,9.
Thêm vào đó là kim ngạch xuất khẩu tăng gần 10%, các chỉ số tài chính vẫn ổn định trong tháng 10.
Trong đó tỷ lệ lạm phát ở mức 2,5% và tăng trưởng tín dụng đạt 9,5.